Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Ngày 20 tháng 11 thì thông tin từ Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tuân sinh năm 1985.
Trú tại thôn Liễu Ngạn, xã Hoàng Vân, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Kết quả điều tra xác định vụ tai nạn giao thông xảy ra do Quách Đình Trọng.
Trú tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh, điều khiển xe khách chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Không chú ý quan sát, chạy với tốc độ không đúng quy định đâm vào phần đuôi bên trái xe ô tô đầu kéo.
Kéo theo sơ mi rơ móc 98R 01397, trên xe chở xi măng do Nguyễn Văn Tuân điều khiển.
Bị hỏng máy đang dừng đỗ cùng chiều phía trước, không bật đèn cảnh báo nguy hiểm.
Không đặt biển cảnh báo nguy hiểm phía trước, phía sau xe ô tô.
Ngày 1 tháng 11, Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố.
Tạm giam đối với Quách Đình Trọng.
Ngày 16 tháng 11, Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Tuân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý các đối tượng theo quy định.